Từ đầu năm đến nay, tỉnh Hậu Giang thu hút trên 3.700 doanh nghiệp với tổng số vốn hơn 43.000 tỷ đồng.
Bình quân hàng năm có khoảng 310 doanh nghiệp đăng ký mới.
Tỉnh Hậu Giang với nhiều chính sách thông thoáng sẽ là vùng đất đầy tiềm năng để tỉnh thu hút đầu tư của doanh nghiệp.
Trong đó doanh nghiệp chủ yếu đầu tư vào lĩnh vực thương mại, dịch vụ, xây dựng.
Về đầu tư trong nước, toàn tỉnh đã thu hút với hơn 470 dự án.
Với tổng số vốn trên 121.500 tỷ đồng, gấp 7,4 lần so với năm 2007.
Bình quân hàng năm cấp giấy chứng nhận đầu tư khoảng 60 dự án.
Với số vốn bình quân tăng hàng năm trên 8 tỷ đồng.
Đầu tư trực tiếp nước ngoài trong những năm qua đã thu hút hơn 27 dự án.
Với tổng số vốn trên 807 triệu đô la Mỹ, số lượng và chất lượng doanh nghiệp ngày càng lớn mạnh và tính chuyên nghiệp cao.